Một đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn vừa bị công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận triệt phá.
Bắt giữ ba đối tượng là Huỳnh Văn Trí, Đàng Vĩnh Khâm và Nguyễn Nữ Ngọc Trâm.
Đấu tranh nhanh với các đối tượng, công an huyện Ninh Phước xác định từ đầu mùa giải vô địch bóng đá thế giới World Cup.
Đến khi bị triệt phá, các đối tượng đã tổ chức và tham gia cá độ bóng đá với các con bạc trên địa bàn huyện Ninh Phước.
Thông qua mạng xã hội, tin nhắn điện thoại với tổng số tiền ăn thua hơn 1,7 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng Trí, lực lượng chức năng thu giữ một số công cụ hỗ trợ và nhiều hợp đồng cho vay lãi suất cao.
Liên quan đến vụ án gây xôn xao dư luận lừa bán khu đất vàng số 4 số 6 Hồ Tùng Mậu ở quận 1 tp Hồ Chí Minh.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao ở tp Hcm đã hoàn tất xét xử và tuyên y án trung thân đối với Trương Vui.
Với tình tiết mới tại phiên tòa, bị cáo Trương Vui khẳng định hợp đồng hợp tác kinh doanh giữa hai doanh nghiệp.
UPSIM và Tradeco là hợp đồng giả nhằm che giấu cho việc Trương Vui vay mượn tiền cá nhân của bà Loan, chủ tịch công ty Tradeco.
Tuy nhiên, tình tiết này đã bị tòa bác bỏ. Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã bác đơn kháng cáo của các bị cáo.
Tuyên y án sơ thẩm phạt tù trung thân với bị cáo Trương Vui vì hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội vừa tiến hành bắt giữ đối tượng Đoàn Hiếu Hùng, Đỗ Minh Trung và Nguyễn Xuân Bách.
Cùng chú tại quận Hà Đông để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Cơ quan công an xác định từ tháng 4 năm 2022, bộ ba này đã mở cửa hàng kinh doanh tài chính sinh viên.
Tại phố Ao Sen, phường Mộ Lao, quận Hà Đông để thực hiện hành vi cho vay lãi nặng dưới hình thức bốc họ cho vay.
Ngày. Trung quản lý sổ sách giấy tờ, tiền, còn Bách và Hùng tìm khách và hướng dẫn cho vay.
Với hình thức này, trung tính lãi suất từ 3 đồng đến 5 đồng một triệu một ngày.
Tương ứng lãi suất cao nhất lên đến 182% một năm. Cho đến khi bị bắt giữ, ổ nhóm này đã giao dịch hàng tỷ đồng.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, Trần Đình Hảo trú tại phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt quả tăng Hảo đang trên đường vận chuyển ma túy.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về Quảng Ngãi tiêu thụ. Qua kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ một túi ni lông.
Có chứa 200 viên thuốc lắc, hơn 350 gram ma túy dạng đá và ma túy dạng ketamin.
Cùng một số tăng vật tài liệu có liên quan.
Nhiều vụ vận chuyển bình khí N2O trái phép vừa được lực lượng công an Bình Định phát hiện.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định cho biết đang tiếp tục xác minh.
Làm rõ chủ của 19 bình khí kim loại, 19 bình kim loại chứa khí nén N2O không có hóa đơn.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ mà đơn vị phát hiện tại bến xe trung tâm Quy Nhơn.
Trước đó vào ngày 12 tháng 12, Công an Quy Nhơn kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 76C.
Đang dừng đỗ trên đường biên cương thành phố Quy Nhơn, phát hiện trên xe có 100 bình khí nén N2O và 1.600 quả bóng cười.
Trị giá số hàng hóa trên khoảng 170 triệu đồng.
Ba trường hợp thanh thiếu niên có hành vi bốc đầu xe mô tô gây mất trật tự an toàn giao thông.
Đã bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thái Nguyên ra quyết định xử phạt hành chính.
Trước đó trên mạng xã hội Facebook xuất hiện video một xe mô tô chở theo ba thanh thiếu niên.
Không đội mũ bảo hiểm và thực hiện hành vi bốc đầu trên đường ngược chiều.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã nhanh chóng vào cuộc xác minh thời điểm xảy ra sự việc.
Là ngày 6 tháng 11.
Năm 2022 tại km 88 + 600 đường Thái Nguyên, chợ Mới, phòng cảnh sát giao thông đã lập biên bản.
Và xử phạt vi phạm hành chính đối với ba trường hợp là 5.675.000 đồng.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc hai mươi h trên antv